Điều khiển xe áp sát, dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản của nạn nhân và bỏ chạy.
Ba đối tượng là Đàm Thanh Đạt, Trương Thành Đạt và Lại Quang Phong.
Cùng chú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, vừa bị công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng thời gian từ 1 giờ đến 2 giờ, các đối tượng điều khiển xe máy không biển kiểm soát.
Lang thang tại các khu vực vắng vẻ trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Khi phát hiện có người đi một mình, các đối tượng điều khiển xe áp sát, dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và bỏ chạy.
với thủ đoạn trên trong ba ngày từ ngày ba tháng hai đến ngày sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba

Các đối tượng đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.